Ngày hôm qua 24 tháng 4 năm 2020, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã có chỉ thị số 19 về việc tiếp tục thực hiện các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 trong tình hình mới.
Sau đây truyền hình nhân dân xin gửi tới quý vị và các bạn những điểm chính của chỉ thị.
Chỉ thị nêu rõ, sau 3 tuần thực hiện cách ly toàn xã hội theo chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Cả nước đã phát hiện và xử lý kịp thời các ổ dịch, tiếp tục kiểm soát, hạn chế tốc độ lây nhiễm trong cộng đồng.
Điều trị khỏi đa số người mắc và chưa có trường hợp tử vong.
Tuy nhiên, dịch bệnh tiếp tục diễn biến phức tạp, nguy cơ bùng phát vẫn ở mức cao, ảnh hưởng xấu đến kinh tế, xã hội, đời sống nhân dân.
Nhằm thực hiện hiệu quả các biện pháp phòng chống dịch, đồng thời khởi động lại và tiếp tục phát triển kinh tế, bảo đảm an sinh và ổn định xã hội.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu các bộ, cơ quan ngang bộ, cơ quan thuộc Chính phủ, Ủy ban nhân dân tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Tiếp tục quán triệt thực hiện nghiêm các quan điểm, nguyên tắc, phương châm như sau.
Cán bộ, đảng viên công chức, viên chức phải gương mẫu, đi đầu trong việc thực hiện các biện pháp phòng chống dịch.
Kiên định thực hiện các nguyên tắc phòng chống dịch, ngăn chặn, phát hiện, cách ly, khoanh vùng, dập dịch.
Đồng thời với việc làm tốt công tác điều trị, hạn chế thấp nhất người tử vong.
Thực hiện phương châm 4 tại chỗ, tuyệt đối không lơ là chủ quan, được nới lỏng các biện pháp hạn chế để phục vụ phòng chống dịch.
Đã thực hiện phù hợp với diễn biến dịch bệnh, khôi phục các hoạt động kinh tế xã hội trên cơ sở bảo đảm kiểm soát tốt dịch bệnh.
Nhất là tại thành phố Hà Nội, thành phố Hồ Chí Minh và các đô thị lớn.
Các bộ cơ quan liên quan, Ủy ban nhân dân tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương tiếp tục chỉ đạo thực hiện các biện pháp.
Người dân thường xuyên rửa tay bằng xà phòng hoặc dung dịch sát khuẩn, đeo khẩu trang khi ra ngoài, giữ khoảng cách an toàn khi tiếp xúc.
Không tập trung đông người tại nơi công cộng, ngoài phạm vi công sở, trường học, bệnh viện, tiếp tục dừng các hoạt động lễ hội.
Nghi lễ tôn giáo, giải đấu thể thao, sự kiện có tập trung đông người tại nơi công cộng, sân vận động và các sự kiện lớn chưa cần thiết.
Tạm đình chỉ hoạt động các cơ sở kinh doanh dịch vụ không thiết yếu như khu vui chơi giải trí, cơ sở làm đẹp, karaoke, massage, quán bar, vũ trường.
Và các cơ sở kinh doanh dịch vụ khác theo quyết định hoặc chỉ đạo của Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Các cơ sở kinh doanh thương mại dịch vụ, bán buôn, bán lẻ, sổ số kiến thiết, khách sạn, cơ sở lưu trú, nhà hàng, quán ăn.
Trừ các cơ sở kinh doanh dịch vụ không thiết yếu, khu vui chơi giải trí, cơ sở làm đẹp, karaoke, massage, quán bar, vũ trường.
Khu tập luyện thể thao, khu di tích danh lam thắng cảnh được hoạt động trở lại nhưng phải thực hiện các biện pháp bảo đảm an toàn.
Phòng chống dịch như trang bị phòng hộ cho nhân viên, đo thân nhiệt khách đến, bố trí đầy đủ phương tiện vật tư để rửa tay sát khuẩn tại cơ sở và bảo đảm giãn cách khi tiếp xúc.
Hoạt động vận chuyển hành khách công cộng liên tỉnh, nội tỉnh được hoạt động trở lại, nhưng phải thực hiện các biện pháp bảo đảm an toàn phòng chống dịch.
Theo hướng dẫn của Bộ Giao thông Vận tải, như hành khách và lái xe phải đeo khẩu trang, bố trí đầy đủ phương tiện, xà phòng, dung dịch sát khuẩn để rửa tay cho hành khách.
Riêng đối với vận chuyển hành khách bằng đường hàng không, áp dụng các biện pháp phù hợp đặc thù ngành hàng không, bảo đảm an toàn cho hành khách, ngăn ngừa lây nhiễm dịch bệnh.
Thủ tướng cũng yêu cầu giảm giãn số học sinh trong phòng học, bố trí lệch giờ học, ăn trưa, sinh hoạt tập thể, bảo đảm không tập trung đông người.
Thực hiện khử trùng vệ sinh lớp học, kết hợp học trực tuyến, thực hiện các biện pháp phòng bệnh cho học sinh.
Thủ tướng Chính phủ đề nghị Mặt trận Tổ quốc Việt Nam và các tổ chức đoàn thể phối hợp với chính quyền các cấp tăng cường vận động nhân dân nâng cao ý thức tự giác.
Tích cực tham gia phòng chống dịch, Thủ tướng cũng yêu cầu các bộ trưởng, thủ trưởng cơ quan ngang bộ, thủ trưởng cơ quan thuộc chính phủ.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương, các tổ chức đơn vị cá nhân có liên quan thực hiện nghiêm chỉ thị này.